Với chủ đề tăng cường trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Tháng hành động cao điểm về an toàn thực phẩm tại Thành phố Hồ Chí Minh nhằm mục đích gắn chặt lợi ích.
Của người sản xuất kinh doanh thực phẩm với quyền lợi người tiêu dùng thông qua.
Việc bảo đảm an toàn thực phẩm trong quá trình sản xuất, phân phối, chế biến và kinh doanh thực phẩm.
Từ ngày 14 tháng 4 đến 15 tháng 5 2018, tháng hành động về an toàn thực phẩm.
Triển khai trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với các hoạt động như.
Chiến dịch truyền thông tuân thủ quy định pháp luật về an toàn thực phẩm.
Trong sản xuất kinh doanh thực phẩm, đề cao vai trò trách nhiệm của các doanh nghiệp.
Trong việc thực thi pháp luật về an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, thành phố đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm, thực hiện đề án truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Của thành phố trên các sản phẩm như thịt, trứng gia cầm, rau củ quả, thịt heo.
Cùng với cái công tác truy xuất nguồn gốc thịt heo mà chúng tôi đang tiến hành khẩn trương.
Thì chúng tôi sẽ kiểm soát trên cái nguyên tắc là kiểm soát tốt tại nguồn.
Nguồn ở đây là gì? Là các chợ đầu mối.
Khi mà đưa heo từ các tỉnh thì đều phải qua các chợ đầu mối để đến các cái kênh chợ truyền thống.
Thành phố cũng sẽ tăng cường vai trò giám sát của cơ quan quản lý, tổ chức xã hội.
Và người tiêu dùng đối với việc thực thi pháp luật về an toàn thực phẩm của cá nhân.
Cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm, đẩy mạnh kiểm tra phát hiện vi phạm về chất cấm.
Và thuốc bảo vệ thực vật không cho phép trên thực phẩm.